Trong 2 năm qua, lượng các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào thị trường Nhật Bản tăng nhanh.
Mở chi nhánh, công ty con và văn phòng đại diện đang là xu hướng mới trong hợp tác kinh tế Việt Nam Nhật Bản.
Đây là buổi lễ trao chứng nhận độc quyền dịch vụ y tế tại Nhật Bản giữa Hiệp hội Gen và Miễn dịch quốc tế.
Tập đoàn Y tế Ishinkai Nhật Bản với công ty cổ phần hợp tác y tế Việt Nam Nhật Bản.
Theo hai đơn vị trên, với quyết tâm cải thiện môi trường đầu tư, thu hút đầu tư bằng nhiều cách.
Nhật Bản trở thành một thị trường dễ kinh doanh hơn trong mấy năm gần đây.
Đặc biệt là từ khi chính quyền Thủ tướng Shinzo Abe nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư như giảm thuế suất.
Thuế thu nhập doanh nghiệp xuống còn 20% vào đầu năm nay, sửa đổi luật dược cho phép tự do hóa ngành điện.
Để biến Nhật Bản trở thành một thị trường dễ kinh doanh hơn.
Trong 3 năm qua, chúng tôi nhận thấy VGIIC có thành tích vượt trội trong việc thực hiện các tour du lịch y tế.
Cho người Việt Nam tới Nhật Bản và được các bệnh viện và cơ sở y tế Nhật Bản.
Đánh giá cao.
Tới đây, chúng tôi sẽ đào tạo đội ngũ cán bộ công nhân viên phục vụ trong lĩnh vực liên quan đến y tế.
Hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Để nâng cao trình độ và chất lượng dịch vụ thì khâu đào tạo nhân viên.
Theo chúng tôi nghĩ là rất quan trọng, đặc biệt là phải phân ra từng chuyên ngành nhỏ cho việc đào tạo.
Trong lĩnh vực hợp tác y tế thì chúng tôi sẽ đào tạo theo hai hình thức để phục vụ.
Và đội ngũ nhân viên phục vụ trong lĩnh vực y tế phải nắm rõ được nội dung công việc của mình.
Đảm bảo được vấn đề thủ tục chính xác, đảm bảo yếu tố nhanh và thuận lợi.
Tức là đơn giản hóa để mang lại dịch vụ cho khách hàng một cách tốt nhất.
Thì chúng tôi sẽ kết hợp với VGIIC, đôi bên cùng nỗ lực để phổ cập quy trình cũng như thủ tục.
Hiện Nhật Bản đang đầu tư vào du lịch với mục tiêu đến năm hai nghìn.
Lượng khách du lịch sẽ tăng từ 20 triệu lượt người lên 40 triệu lượt.
Với lượng khách du lịch dự kiến tăng lớn như vậy.
Các dịch vụ như vận chuyển, du lịch kết hợp khám chữa bệnh sẽ tăng rất mạnh.
Tạo nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp đầu tư vào thị trường này.
Chúng tôi là muốn trở thành một cái cầu nối để kết nối giữa các tổ chức y tế của Nhật Bản.
Với các bệnh viện trong nước để đưa các công nghệ y học tiên tiến của Nhật Bản.
Để áp dụng ngay tại trong nước, giúp cho những bệnh nhân mà không có đủ điều kiện kinh tế.
Để sang Nhật khám bệnh và chữa bệnh mà có thể được tiếp nhận khám và điều trị bệnh.
Ngay tại trong nước Việt Nam.
Để trước mắt thì để thực hiện dễ dàng cho các bệnh nhân trong cái thời gian mà chưa áp dụng được cái điều đó.
Công ty chúng tôi đầu năm 2017 vừa qua cũng đã mở văn phòng đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và sắp tới thì có dự định là mở văn phòng ở tại một số tỉnh thành trên cả nước.
Để tiện cho bệnh nhân có thể liên lạc mà không phải đến tận văn phòng của chúng tôi tại Hà Nội.
Theo Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Hiện đã có hơn 40 dự án của doanh nghiệp trong nước đầu tư sang Nhật Bản.
Với tổng vốn đầu tư là gần 10 triệu đô la Mỹ.
Số vốn đầu tư khiêm tốn này là do các dự án đầu tư của doanh nghiệp Việt Nam sang Nhật Bản.
Là trong lĩnh vực công nghệ thông tin, truyền thông, dịch vụ nên quy mô vốn không lớn.
Mặc dù thị trường Nhật Bản nổi tiếng khó tính.
Nhưng một khi đã được chấp nhận, sản phẩm dịch vụ của nhà đầu tư tại thị trường này sẽ vững chắc đi lên.
Đây là khẳng định của hầu hết các chuyên gia và doanh nghiệp có kinh nghiệm.
Như vậy, nếu như một doanh nghiệp đã đầu tư thành công ở Nhật Bản.
Thì sẽ đủ sức cạnh tranh ở bất cứ thị trường nào khác.
Đây có thể coi như là một phép thử khó nhưng lại rất hiệu quả.